Các địa phương trên cả nước hiện nay đã khẩn trương tái triển khai biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời thắt chặt giả soát người từ Đà Nẵng trở về địa phương.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành yêu cầu các sở ban ngành các địa phương.
Chủ động ra soát ngay danh sách công dân đã đến thành phố Đà Nẵng trở về địa phương chưa qua 14 ngày.
Những trường hợp này phải thực hiện khai báo y tế, cách ly y tế tại nhà và lấy mẫu xét nghiệm virus sars cov hai.
Khi có các dấu hiệu sốt, ho, khó thở, cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để khám và điều trị.
Các địa phương cũng tăng cường tuyên truyền để người dân không chủ quan.
Thực hiện đúng và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Tuân thủ việc đeo khẩu trang nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc nước sát khuẩn.